Theo thông tin từ Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngày 18 tháng 9, lô xoài đầu tiên của Việt Nam đã lên đường xuất khẩu đi Australia.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Agricare Việt Nam cho biết.
Lô hàng có trọng lượng 1 tấn là loại xoài da xanh Cao Lãnh, Đồng Tháp.
Đây là loại xoài canh tác theo quy trình VietGAP.
Trái xoài Việt Nam đã được nhiều thị trường khó tính đón nhận.
Bao gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand và Australia.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Australia là thị trường khó tính và là thị trường quan trọng cho nông sản của Việt Nam.
Việc Việt Nam xuất khẩu xoài vào thị trường khó tính như Australia.
Trở thành động lực tổ chức sản xuất, xuất khẩu tốt hơn cho các loại hoa quả tươi.